các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Các đối tượng trong đường dây lô đề này chủ yếu là lao động tự do, chỉ hoạt động tại nhà riêng có gia cố nhiều lớp cửa và khóa chắc chắn.
Để che giấu hoạt động phạm tội, các đối tượng trong đường dây này tuyệt đối không trực tiếp gặp mặt hay là giao dịch với người lạ, thường xuyên thay đổi phương thức.
Hiện Công an thành phố Hà Tĩnh đang tiếp tục củng cố hồ sơ, tài liệu chứng cứ để mở rộng vụ án, xử lý nghiêm các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Một thông tin đáng chú ý khác, vào tối ngày hôm qua, một vụ cháy lớn tại khu công nghiệp Minh Hưng, Hàn Quốc thuộc xã Minh Hưng, huyện Chơn Thành, tỉnh Bình Phước đã xảy ra.
Lửa bao trùm khu vực chưng cất của công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ công nghệ mới, chuyên sản xuất khí hóa lỏng, gây thiệt hại nặng nề.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 21 giờ 30 phút tối cùng ngày, một số công nhân làm việc tại công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ công nghệ mới đã phát hiện xảy ra cháy tại khu vực chưng cất của công ty.
Ngay sau đó các công nhân cùng nhau sử dụng công cụ chữa cháy tại chỗ để dập lửa và báo với lực lượng chức năng đến ứng cứu.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Bình Phước đã điều động 3 xe chữa cháy cùng với 20 cán bộ chiến sĩ nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Do công ty chuyên kinh doanh khí hóa lỏng nên công tác chữa cháy gặp rất nhiều khó khăn.
Sau gần 1 giờ đồng hồ, các chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã dập tắt hoàn toàn ngọn lửa, đồng thời khống chế không cho lan sang các khu vực khác.
Vụ cháy đã làm thiêu rụi nhiều diện tích khu vực chưng cất của công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ công nghệ mới.
Thiệt hại khá nặng nề. Công an tỉnh Bình Phước đang tiếp tục thống kê thiệt hại, điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ cháy.
Để đảm bảo an ninh an toàn, thông suốt phục vụ các hoạt động của Đại hội Đảng lần thứ 13.
Công an thành phố Hà Nội đã có phương án phân luồng giao thông và tổ chức hướng đi cho các loại phương tiện.
Theo đó, tạm cấm xe ô tô tải có khối lượng chuyên chở từ 500 kg trở lên, xe ô tô vận chuyển hành khách theo hợp đồng từ 24 chỗ trở lên.
Trừ các phương tiện phục vụ đại hội, xe có phù hiệu bảo vệ, xe buýt, xe vệ sinh môi trường và xe giải quyết khắc phục sự cố.
Lưu thông trên một số tuyến đường theo thời gian như sau.
Từ 6 giờ đến 9 giờ ngày 24 tháng 1.
Từ 6 giờ 30 phút đến 8 giờ 30 phút, 10 giờ 30 phút đến 14 giờ, 16 giờ đến 18 giờ 30 phút các ngày từ 25 tháng 1 đến mùng 2 tháng 2.
Tạm cấm trên các tuyến đường.
Riêng thời gian từ 6 giờ 30 phút đến 8 giờ 30 phút ngày 25 tháng 1.
Tạm cấm bổ sung một số tuyến đường.
Công an Hà Nội yêu cầu tất cả các phương tiện khi tham gia giao thông.
Phải nghiêm chỉnh chấp hành luật giao thông đường bộ.
Khi gặp các xe được quyền ưu tiên đang phát tín hiệu ưu tiên.
Đi làm nhiệm vụ phải khẩn trương nhường đường.
Đi sát vào lề đường bên phải theo chiều đi.
Và dừng hẳn lại nhường đường cho đoàn xe ưu tiên. Tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trần Văn Mương, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại ấp Tân An, xã Bình Thạnh Trung, huyện Lấp

Với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm.
hãy đăng ký kênh để nhận thông tin nhất
Có phần thưởng cho những thông tin có giá trị. Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng. Tuyệt đối.